Một vụ giết người khác xảy ra tại tỉnh Tây Ninh mà hai đối tượng chỉ mới 15, 16 tuổi, còn nạn nhân 14 tuổi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thuận Hòa và Trần Văn Tính cùng chú tại huyện Châu Thành.
Ngày 21 tháng 5, nhóm của Tính, Hòa và 11 bạn khác từ 13 đến 16 tuổi cùng chú tại huyện Châu Thành và thị xã Hòa Thành.
Đến khu du lịch Long Điền Sơn, phường Ninh Sơn, thành phố Tây Ninh chơi.
Sau đó xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Duy Khang cùng 7 người từ 12 đến 17 tuổi trú thành phố Tây Ninh.
Trên đường về, cả hai nhóm xảy ra ẩu đả. Hòa và Tính dùng dao đâm nhiều nhát vào người của Khang.
Dù được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng Khang đã tử vong sau đó.
Tiến hành điều tra, đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã mời các đối tượng lên làm việc, đồng thời thu giữ hai con dao cùng 6 xe mô tô.